Và trước diễn biến khó lường của cơn bão số 9 thì Công an tỉnh Quảng Nam đã triển khai lực lượng sẵn sàng ứng phó với bão và mưa lớn.
Theo phương án ứng phó với thiên tai theo các cấp độ rủi ro trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 của Công an tỉnh.
Lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Quảng Nam đã chuẩn bị đầy đủ các điều kiện cần thiết để phòng tránh bão số 9.
Sẵn sàng quân số khi được điều động thực hiện nhiệm vụ.
Phân công cán bộ chiến sĩ tham gia hỗ trợ nhân dân, phối hợp với các lực lượng bộ đội biên phòng nắm tình hình phương tiện thủy đang neo đậu.
Tại các âu thuyền và khu vực tránh bão trên địa bàn toàn tỉnh.
Qua đó đã sắp xếp vận động giúp đỡ hơn 500 phương tiện vào các khu neo đậu trú tránh bão an toàn.
Tại khu vực âu thuyền Hồng Triều, huyện Duy Xuyên và khu vực neo đậu tại xã Tam Quang, huyện Núi Thành.
Công an tỉnh Quảng Nam cũng sẵn sàng bố trí lực lượng canh gác chốt chặn, hướng dẫn giao thông các khu vực ngập lụt.
Chia cắt những khu vực nguy hiểm, nơi dễ sạt lở đất và sẵn sàng hỗ trợ di rời dân các khu vực sạt lở đến nơi an toàn.